Tập trung các giải pháp để công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn sát với yêu cầu thực tế gắn với chương trình tái cơ cấu ngành nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới.
Là những nội dung chính được các đại biểu tập trung thảo luận tại hội nghị công tác đào tạo nghề nông nghiệp cho lao động nông thôn.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức ngày 23 tháng 3 tại Hà Nội.
Với khoảng 70% dân số làm nông nghiệp ở Việt Nam, đào tạo nghề trong lĩnh vực nông nghiệp có vai trò rất quan trọng trong thực hiện tái cơ cấu nền kinh tế.
Đó không chỉ là vấn đề giải quyết lao động khu vực nông thôn mà còn là vấn đề an sinh xã hội và dịch chuyển lao động trong chính nội ngành nông nghiệp theo hướng bền vững.
Lần này chúng ta thực hiện đào tạo là tập trung cho cái đào tạo về chuyển tái cơ cấu ngành nông nghiệp, đào tạo về để chuyển đổi cái mô hình sản xuất theo cái biến đổi khí hậu.
Thế rồi là cái đào tạo cho các cái đối tượng là lao động trong các doanh nghiệp, thế rồi là các lao động nông dân mà tham gia sản xuất liên kết với doanh nghiệp trong các hợp tác xã, thế và thực hiện cái tái cơ cấu ngành nông nghiệp trên địa bàn của các địa phương.
Cơ chế tài chính cũng có sự thay đổi. Ngoài nguồn của trung ương thì có cái nguồn của các địa phương cùng tham gia hỗ trợ để đảm bảo cái nhu cầu đào tạo.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung phân tích.
những khó khăn bất cập trong công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn, đồng thời đưa ra những giải pháp để công tác đào tạo sát với yêu cầu thực tế. Lao động nông nghiệp sẽ phục vụ chính cho nông nghiệp yêu cầu ở giai đoạn mới. Hiện nay chúng ta đang có hai cái nghịch lý, vừa thiếu lao động trẻ, thiếu.
Động chất lượng cao cho chính mũi tái cấu nông nghiệp. Nhưng là chúng ta lại thừa là thừa người hết tuổi lao động thừa. Tiềm năng mỗi quốc gia thì tiềm năng con người là tiềm năng quan trọng nhất. Không có thứ cái tài nguyên gì quan trọng bằng con người. Mà khu vực này chiếm 43%. Đây là một dư địa rất lớn. Làm tốt công tác này thì sẽ có điều kiện để chuyển dịch lao động sang khu vực 2, khu vực 3.
Theo kế hoạch của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong năm 2017, Bộ sẽ hoàn thành chỉ tiêu kế hoạch đào tạo nghề nông nghiệp cho hơn 290.000 người.
Trong đó, đào tạo trình độ sơ cấp và dưới 3 tháng là hơn 210.000 người.
Đào tạo trình độ trung cấp và cao đẳng.
Là 80.000 người.
Công tác đào tạo nghề sẽ tập trung phục vụ thực hiện chương trình tái cơ cấu ngành nông nghiệp, công nghệ cao, ứng phó với biến đổi khí hậu, đảm bảo an sinh cho vùng nghèo.